Tại ngã tư Xuân Thủy, Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã xảy ra một cuộc tấn công giải quyết mâu thuẫn giữa hai nhóm xã hội.
Một trong hai nhóm đã sử dụng hung khí là súng để dằn mặt đối thủ.
Cuộc đụng độ xảy ra vào đêm tối ngay giữa ngã tư thể hiện sự liều lĩnh, coi thường pháp luật.
Của những đối tượng côn đồ.
Ngay sau đó, những đối tượng tham gia vào cuộc tấn công đã nhanh chóng tẩu thoát trong đêm tối.
Lần lượt sau đó, cảnh sát đã bắt giữ và làm rõ động cơ gây án, diễn biến hành vi của toàn bộ vụ án này.
điện tập một
Một thì cái nhóm đối tượng là Nguyễn Tạo Phương, nhà ở Xuân Đỉnh.
Quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội có va chạm với đối tượng là Quang Ba Lô.
Thì sau đó xảy ra mâu thuẫn.
Nhóm đối tượng Phaolô đánh, đuổi đánh, chém nhóm của Nguyễn Tạ Phương.
Do xuất phát bị đánh chém một cái mâu thuẫn như thế.
Thì Nguyễn Tạ Phương đã điện thoại cho anh em đồng bọn là đối tượng.
Là đối tượng Nguyễn Việt Dũng và Dương Văn Thao.
Các đối tượng trên thì đã hẹn gặp để nói chuyện với Quang Bô Lô ở tại dốc Xuân La. Sau đó thì là đối tượng Quang Bô Lô đã cùng.
Đến và cầm.
Dao kiếm đuổi chém nhóm của.
Dương Văn Thao và.
điện tập năm
Phương. Cái xuất.
Từ mâu thuẫn.
Đó nên là nhóm của.
Việt Dũng và Dương Văn Thao rất bức.
quá trình kỳ công theo dõi dương quang thao đến ngày hai mươi sáu tháng tám năm hai nghìn mười bốn

ngày hai mươi chín tháng tám năm hai nghìn mười bốn cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố hà nội đã ra quyết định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

Là một tay giang hồ cộm cán ở Hà Nội.
Trước đó Thao có hai tiền án.
Một tiền án 8 tháng tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản vào năm 2004.
Một tiền án 30 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nhắc đến Thao, giới giang hồ cũng phải ngán ngẩm.
Ngại va chạm bởi sự điên rồ liều lĩnh không bao giờ biết sợ của hắn.
Biệt danh Thao Điên cũng bắt nguồn từ đó.
Cái đối tượng này ở góc độ này.
Nó côn đồ mà.
Đối tượng côn đồ cho nên là khi mà kể cả bất kỳ trong một việc nào đấy.
Đối tượng này có thể là dùng bất kỳ một cái gì.
Nó không như người thường. Đấy.
Có thể vớ được chai nó đập chai.
Hoặc vừa được giao nó ra.
Hoặc là thích đánh hay không.
Hoặc có thể là đang uống bia rượu.
Có thể chửi nhau bình thường.
Không cần biết là ai.
Đấy thì người ta gọi như kiểu một thằng điên.
Thì cái biệt danh Tao Điên cũng có từ ngày trước.
sau này từ điên được gắn liền với tên
Điên được gắn liền với.
Tên Dương Văn Thao.
Có lẽ còn bởi một lý do nữa.
Đó là khi bị cơ quan điều tra bắt giữ.
Hắn luôn thể hiện mình là người có bệnh lý tâm thần.
Trong quá trình điều tra.
Thao có nhiều biểu hiện bất thường về tâm sinh lý.
Tại biên bản giám định pháp y tâm thần số 33.
ngày mười tháng hai năm hai nghìn mười năm
Của Viện Pháp y Tâm thần Trung ương.
Kết luận trước, trong, sau khi phạm tội.
Và hiện nay bị can bị rối loạn nhân cách.
Theo phân loại bệnh quốc tế lần thứ 10.
Về các rối loạn tâm thần và hành vi.
Bệnh có mã số F07.
Bị can bị hạn chế.
Khả năng nhận thức.
Hậu quả hành vi và hạn chế khả năng điều khiển hành vi.
Ngày 24 tháng 3 năm 2015.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định.
Hủy bỏ biện pháp tạm giam.
Và quyết định áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh.
Đối với bị can Dương Văn Thao.
Tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương.
Với quyết định này.
Dương Văn Thao nghiễm nhiên có được tấm vé thông hành.
Để rời khỏi trại tạm giam.
Và không bị điều tra.
Không rõ tình hình bệnh của Thao Điên như thế nào.
Và việc điều trị đến đâu.
Chỉ biết rằng.
Sau khi được đưa đi chữa bệnh.
Dương Văn Thao lại ngựa quen đường cũ.
Tiếp tục thực hiện một hành vi phạm tội khác.
ngày mười một tháng mười năm hai nghìn mười sáu
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đã ập vào một căn phòng trung cư.
ở tầng mười hai phường hà nội
Phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy.
Bắt quả tang một nhóm đối tượng đang đánh bạc.
Và trong đó có Thao Điên.
Sau khi đã tổ chức trinh sát.
Nắm bắt được quy luật hoạt động của các đối tượng.
Đến ngày 11 tháng 10 năm 2010.
Khoảng 15 giờ.
phòng cảnh sát hình sự công an thành phố hà nội
Tổ chức bắt quả tang.
Thao và đồng bọn đang tổ chức đánh bạc.
Tại phường Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Thu giữ tại sới bạc là 490.

Cơ quan điều tra đã khởi tố bị can.
Đối với Thao và 6 bị can khác.
Về tội tổ chức đánh bạc.
Khởi tố 20 bị can về tội đánh bạc.
Trong vụ án này.
Dương Văn Thao được xác định đóng vai trò.
Tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Sới bạc của Thao tổ chức.
Mỗi ngày 2 ca vào chiều và tối.
Hắn thu tiền phế 1 triệu đồng một người.
Để vận hành khế bạc này.
Thao tổ chức.
Phân công nhiệm vụ rất rõ ràng.
Có đối tượng để tìm địa điểm liên hệ đưa đón con bạc.
Đối tượng làm hồ ly thu và trả tiền thắng thua.
Một số đối tượng thì làm nhiệm vụ canh gác.
Cảnh giới lực lượng chức năng.
Và với sự thay đổi địa điểm liên tục.
Và đường dây phân công nhiệm vụ kín kẽ như vậy.
Thao tưởng rằng.
Hành vi của mình không thể nào bị phát hiện.
và đối tượng
Nhưng thực tế.
Tất cả đã nằm trong sự theo dõi của cơ quan công an.
Thế nhưng một lần nữa.
Dương Văn Thao lại thoát khỏi việc.
Bị giam giữ khi hắn được áp dụng biện pháp.
Bắt buộc chữa bệnh tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương.
Việc biến mình thành một kẻ điên.
Giống như một tấm bình phong vô cùng lợi hại.
Khiến Thao có thể thoát được.
Sự trừng trị của pháp luật.
Lợi dụng việc được đưa đi chữa bệnh.
Thao đã bỏ trốn.
Sau khi cơ quan điều tra đã thu thập.
Các tài liệu chứng minh việc Thao không chấp hành.
Biện pháp bắt buộc chữa bệnh.
Thì đã có công văn đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đình chỉ áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh đối với Thao.
Sau đó cơ quan điều tra đã phục hồi điều tra bị can.
Và ra quyết định truy nã đối với Thao.
Bắt đầu từ đây.
Nhiệm vụ bắt giữ đối tượng truy nã Dương Văn Thao.
Được giao cho đội đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Hà Nội phụ trách.
Trong nhiều năm.
Tên giang hồ cộm cán đầy mánh khóe.
Với biệt danh.
Đã dở tất cả những thủ đoạn của mình.
Để lẩn trốn khỏi sự truy lùng của pháp luật.
Và vì vậy.
Hành trình truy tìm kẻ phạm tội này.
Cũng diễn ra đầy cam go.
Với nhiều khó khăn thử thách.
từ năm hai nghìn mười chín
Các trinh sát của đội cảnh sát đặc nhiệm.
Đã nhiều lần được cung cấp thông tin.
Về nơi lẩn trốn của Dương Văn Thao.
Có thông tin.
Thao từng trốn lên các tỉnh phía Bắc.
Rồi cũng có thông tin.
Hắn từng xuất hiện.
Ở một quán bia tại Hà Nội.
Một số người cho rằng.
Đã từng bắt gặp Thao trên địa bàn.
Các quận Tây Hồ, Bắc Từ Liêm.
Thế nhưng khi trinh sát tìm đến.
Nơi được cho là Thao từng xuất hiện.
Thì đều không thấy bóng dáng của hắn đâu cả.
Nhiều năm theo đuổi tung tích tên này.
Dấu vết của hắn vẫn như bóng chim tăm cá.
Dương Văn Thao.
Được đội cảnh sát đặc nhiệm công an thành phố Hà Nội đưa vào diện truy nã đặc biệt. Về cái hồ sơ của đối tượng Dương Văn Thao này thì là một đối tượng.
Rất là va chạm xã hội nhiều, cũng lưu manh, những cái hồ sơ mình nghiên cứu thì chưa phục vụ được trong cái việc bắt giữ, mà đây về sau là đều phải có những cái.
Thông tin đều từ cập nhật bên ngoài, hồ sơ nào rất đầy đủ. Đấy, thế nhưng mà đối tượng này nó biết cho nên.
Đối tượng đã có thể là ví dụ như người thân không liên lạc. Đấy, số.
Điện thoại rồi đối tượng bỏ hoặc là những cái mối quan hệ.
Trong hồ sơ dựng lên.
Nhưng đối tượng không giao lưu nữa.
Thì đối tượng tìm những mối quan hệ mới.
Dùng những cái số điện thoại mới.
Đối tượng này là rất tinh vi.
Có nghĩa là đã tiếp xúc được.
Vì rất nhiều cơ quan pháp luật.
Đã bị khởi tố nhiều lần.
Và ông đã đi trước bị bắt buộc.
Cho vậy là với cán bộ.
Với cán bộ công an thì các đối tượng cảnh giác.
Khi mà chúng ta tổ chức trinh sát.
Thì phát hiện đối tượng không.
Ở cố định ở đâu cả.
Và thường ở trong các cái nơi.
Các cái khu đất lấn chiếm.
Các khu đất giáp ranh.
Các cái khu đấy không thuộc quản lý.
Sát sao của các địa bàn giáp ranh.
Cho nên là khi mà xuất hiện.
Bóng dáng cái người lạ.
Thì đối tượng nhanh chóng di chuyển.
Bằng các phương tiện như xe ôm.
Và các phương tiện khác.
Có thể là điều đàn em đi chở đi.
Cho nên là khi mà đi.
Thì thường là cũng bịt khẩu trang.
Và đội mũ.
Cho nên nó rất là kín.
Khi mà phát hiện đối tượng.
Có thể là nhìn cái hình dáng đấy.
Nếu không phải là trinh sát.
Có kinh nghiệm hoặc chưa tiếp xúc.
Thì không thể nào mà biết.
Đấy và đối tượng hay không.
Theo hồ sơ cảnh sát.
Trong thời gian trốn truy nã.
Thao Điên đầu quân cho.
Trùm giang hồ khét tiếng Nguyễn Việt Dũng.
Hay còn gọi là Dũng Út.
Trú tại phường Xuân Đỉnh.
Quận Bắc Từ Liêm.
Dũng Út là một tay giang hồ.
Có số má ở Hà Nội.
Là đối tượng bị cơ quan công an xác định.
Liên quan đến hành vi chiếm đất.
Bao đổ vật liệu xây dựng phế thải.
Ở địa bàn Hà Nội.
Đáng chú ý.
Dũng Út cũng là bị can.
Trong vụ án giết người.
Cùng với Thao Điên 12 năm về trước.
Hắn có bệnh án tâm thần.
Nhưng trong khi điều trị bệnh.
Vẫn điều khiển đàn em phạm pháp.
tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai
2022, nhóm Dũng Út đã bị công an thành phố Hà Nội bắt giữ.
Việc Dũng Út bị bắt.
Đã hé lộ một phần manh mối.
Về tung tích của Thao Điên.
Dương Văn Thao thì nó có một quan hệ rất thân thiết.
Với cả chỗ ông Nguyễn Việt Dũng, Dũng Út.
Bản thân Dũng Út thì là.
Đối tượng Dũng Út.
Đối tượng Dũng Út thì nó có những cái.
Nhóm đàn em.
Thứ nhất là lấn chiếm đất công.
Thứ hai là lợi dụng những cái.
Mà dự án mà đất trống.
Người ta chưa sử dụng đến.
Thì các đối tượng này vào dựng các cái lều lán.
Để thứ nhất là.
Có những cái việc mà cho đàn em ăn ở.
Thì đối tượng Dương Văn Thao này.
Cũng là một đối tượng chơi.
Rất thân với đối tượng.
Lợi dụng cái việc đấy.
Đối tượng Dương Văn Thao cũng lẩn trốn vào những cái lán trại đấy.
Đối với đối tượng Nguyễn Việt Dũng thì có khoảng 4.
Năm đến bãi đất.
Thế nhưng những cái bãi đất này thì thực ra là.
Chủ yếu là các đối tượng đàn em.
Thế khi mà nếu như mà anh em trinh sát.
Mà có thể hóa trang.
Nhưng mà bằng cách nào đấy.
Chỉ cần có hiện tượng lạ.
Thì là có thể là đối tượng.
Các đàn em sẽ báo.
Thì kể cả đối tượng Dương Văn Thao trong đấy nó sẽ có những cách nó lẩn trốn.
Vì ở đây các cái khu đất công.
Hoặc là những cái đất dự án rất là rộng.
Gần như không có tường bao, tường rào gì cả.
Có thể đối tượng lẩn trốn.
Ở trong khu đấy hoặc ra đằng sau.
Do đó có thể thoát thì mình không thể tiêm được.
Cho nên cái việc mà đối tượng Dương Văn Thao.
Ngay lúc đầu khi mà có cái lệnh truy nã.
Anh em đã có nhận nhiệm vụ được giao việc.
Đi truy bắt thì nó cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Làm như thế.
Như vậy, Dương Văn Thao vẫn đang lẩn quẩn.
Đâu đó trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chứ không trốn đi đâu xa.
Nhưng hắn thoát ẩn thoát hiện.
Luôn xóa mọi dấu vết.
Những nơi đến và đi.
Tổ công tác được giao nhiệm vụ.
Truy bắt Dương Văn Thao.
Đã nghiên cứu rất kỹ.
Mối quan hệ gia đình, xã hội, bạn bè của hắn.
Và phát hiện.
Ngoài thân thiết với Dũng Út.
Thao Điên còn có mối quan hệ tình cảm với một cô gái.
Hắn và người tình có một con trai.
Cô gái này làm nghề spa.
Và hiện đang mở một cửa hàng spa.
Trên đường Tôn Đức Thắng.
từ cuối năm hai nghìn hai mươi hai
Các trinh sát đã luôn bám sát địa chỉ này.
Nhưng vẫn không thấy Dương Văn Thao xuất hiện tại đây.
Các cái xe xuất hiện vào buổi đêm.
Thì mình đều đánh giá là có thể Thao sẽ đến, Thao sẽ đi bằng cái xe ôm, một xe.
Tuy không thấy Dương Văn Thao xuất hiện.

Nhưng không từ bỏ hy vọng.
Các trinh sát đã theo sát hoạt động của các cửa hàng spa.
Và nắm quy luật đi lại sinh hoạt.
Của người tình Dương Văn Thao và con trai hắn.
Quá trình theo sát một tia hy vọng.
Về manh mối đối tượng đã.

Người tình của Thao.
Từng đăng một bức ảnh về con trai mình.
nắm tay một người đàn ông trên mạng xã hội.
Hình xăm trên gáy của người đàn ông.
Rất giống với đặc điểm nhân dạng.
Của Dương Văn Thao.
Mà trước đó các trinh sát đã nghiên cứu rất kỹ.
Đối với cái hình ảnh mà người.
Phụ nữ đang đứa trẻ mà cầm tay người.

Có thông tin tham khảo.
Và có niềm tin hơn về cái việc là.
Thao sẽ xuất hiện và về và thăm con gái.
Như vậy bằng cách nào đó.
Đối tượng vẫn có liên hệ với người yêu.
Trong suốt thời gian trốn truy nã.
thời điểm này đã qua tết nguyên đán hai nghìn hai mươi ba
nhận định vào dịp lễ tình nhân
Thể sẽ gặp người tình của mình.
Nên suốt thời gian trước đó.
Các trinh sát của đội cảnh sát đặc nhiệm.
Đã giám sát rất kỹ tại cửa hàng spa.
Và một số địa điểm liên quan đến người thân của đối tượng.
Bất ngờ, và đúng ngày 13 tháng 2.
Tổ công tác đã phát hiện một người đàn ông.
Ngoại hình rất giống Dương Văn Thao.
Dắt theo cậu con trai nhỏ.
Tiếp tục theo dõi tại viện spa.
Các trinh sát phát hiện đối tượng này sau đó xuất hiện.
Tại tầng 2 của ngôi nhà để quay đồ.
Bằng các biện pháp theo dõi.
Các trinh sát đã xác định.
Đối tượng này có hình xăm rất giống hình xăm của Dương Văn Thao.
Đối với căn nhà đấy thì chúng tôi cũng đã nghiên cứu rất kỹ.
Địa hình địa vật các cái nhà xung quanh.
Và các lối ra lối vào.
Để đảm bảo đối tượng không thoát ra ngoài.
Gây mất an toàn cho bản thân đối tượng và những người khác.
Thì chúng tôi cũng đã tổ chức cho.
Người trinh sát hóa trang vào để nắm tình hình.
Khi mà xác định được và đảm bảo an toàn trong nhà.
Ngoài các cái nhân viên của vợ đối tượng làm đẹp đấy.
thì chúng tôi cũng biết rõ là trên đó
Trên đó thì có các.
Cái biện pháp nghiệp vụ.
Tôi cũng xác định được là.
Đối tượng không thể nào tẩu thoát ra ngoài được cả.
Và được sự chỉ đạo sát sao.
Của các đồng chí lãnh đạo cũng đã.
Khi mà đã chỉ đạo thì xuống hiện trường.
Thì hầu hết là các xung quanh.
Thì chúng tôi cũng đã bủa vây xung quanh.
Kẻ bị các trinh sát của đội cảnh sát đặc nhiệm công an thành phố Hà Nội.
Tra tay vào còng tại phòng ngủ trên tầng 2 của tiệm spa.
Không ai khác.
Chính là Dương Văn Thao.
Kẻ đã lợi dụng bệnh án tâm thần và nhiều mánh khóe khác.
Để trốn tránh sự điều tra.
Bắt giữ của cơ quan công an trong nhiều năm qua.
Hành vi phạm tội. Những hành vi phạm tội trước đó của Dương Văn Thao đã có đầy đủ chứng cứ nên hắn không thể nào không nhận tội. Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã xét xử và tuyên án Dương Văn Thao 5 năm tù.
Về tội tổ chức đánh bạc.
Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã tuyên hắn 15 năm tù.
Về tội giết người.
Với những bản án này, hồ sơ về hành trình.
Truy bắt đối tượng truy nã đặc biệt.
Thao Điên đã có thể khép lại một cách trọn vẹn.
Đó là một kết thúc đẹp.
Sau khi các trinh sát của đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Đã phải bỏ ra rất nhiều thời gian.
Công sức để lần theo dấu vết của hắn.
Và dù có dở bao nhiêu mánh khóe thủ đoạn.
Để trốn tránh đi chăng nữa.
Thì cuối cùng Thao Điên cũng phải trả giá trước pháp luật.
Kính thưa quý vị khán giả.
Phạm tội giết người, trốn lệnh truy nã.
Lợi dụng chính sách nhân đạo của nhà nước.
Đối với người mắc bệnh tâm thần.
Để trì hoãn việc thi hành án.
Chưa dừng lại.
Tại nơi bị yêu cầu chữa bệnh bắt buộc.
Đối tượng một lần nữa đứng ra tổ chức điều hành.
Một băng ổ nhóm chuyên cho vay nặng lãi.
Tổ chức đánh bạc và bảo kê bến bãi.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Tại nhiều địa bàn thuộc thành phố Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Ra quyết định khởi tố bị can.
Tạm giam đối với bị can Nguyễn Việt Dũng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Nơi cư trú tổ dân phố Tân Xuân Ba.
Phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Về tội giết người.
ngày mười bốn tháng năm năm hai nghìn mười ba
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Ra quyết định trưng cầu giám định pháp y tâm thần.
Đối với Nguyễn Việt Dũng.
Ngày 6 tháng 8 năm 2013.
Viện Pháp y Tâm thần Trung ương kết luận.
Bị can Nguyễn Việt Dũng có bị bệnh tâm thần.
Ngày 4 tháng 10 năm 2015.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Ra quyết định áp dụng.
Biện pháp bắt buộc chữa bệnh.
Đối với Nguyễn Việt Dũng.
Tại Viện Pháp Y Tâm thần Trung ương.
Năm 2020, qua công tác nắm tình hình.
Trinh sát của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Phát hiện một nhóm đối tượng có nhiều biểu hiện.
Của hoạt động cho vay nặng lãi.
trinh sát của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố hà nội

Số tài liệu trinh sát cho thấy.
Nhóm đối tượng còn có dấu hiệu đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc.
Lấn chiếm đất công.
Dựng lều lán phục vụ các hoạt động phi pháp.
Từ những thông tin ban đầu.
Lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Đã giao đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Tổ chức trinh sát.
Ra dựng toàn bộ số đối tượng trong ổ nhóm này.

Ra dựng khoảng 30 đối tượng trong ổ nhóm.
Cán bộ đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Chú ý tới một cái tên quen thuộc.
Là Nguyễn Việt Dũng.
Còn có biệt danh là Dũng Út.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Tân Xuân Ba.
Phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Điều bất ngờ là Dũng từng bị khởi tố.
Về tội giết người.
Và bị bắt buộc chữa bệnh.
Tại Viện Pháp Y.
Tâm thần Trung ương.
Tuy nhiên chưa rõ bằng cách nào.
Mà hắn lại có thể đứng đầu.
Điều hành một băng ổ nhóm.
Lên tới gần 30 đối tượng.
Hoạt động trên nhiều lĩnh vực như cho vay nặng lãi.
Tổ chức đánh bạc, lấn chiếm đất công.
Bảo kê bến bãi, trông giữ xe.
Nhận thấy rằng đây là một cái ổ nhóm.
Có tổ chức.
Và cái đối tượng cầm đầu rất là gian manh.
Chui vào trong bệnh viện tâm thần.
Che giấu cái thân phận của mình.
Và điều hành cái ổ nhóm tội phạm này.
Hoạt động phạm tội.
Thì xác định là đây là một cái ổ nhóm rất nguy hiểm.
Cho nên là chúng tôi đã phải.
Xác lập cái chuyên án để tập trung đấu tranh.
Và bắt giữ xử lý bằng được.
Đối tượng.
Mặc dù cái đối tượng cầm đầu là đang.
Ở trong bệnh viện tâm thần.
Chuyên án 157P.
Được xác lập vào tháng 4 năm 2021.
Với yêu cầu đặt ra là phải bắt giữ được.
Toàn bộ số đối tượng trong ổ nhóm.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Kế hoạch điều tra tập trung xác định.
Các địa điểm chúng thường tụ tập.
Phương thức thủ đoạn hoạt động.
Và vai trò của từng đối tượng.
Trong băng ổ nhóm.
Nhiều tổ trinh sát tinh nhuệ.
Của đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Đã lên đường nhận nhiệm vụ.
Ém nắm tại nhiều địa điểm quan trọng.
và đối tượng
Trong đó có Viện Pháp y Tâm thần Trung ương.
Khu vườn rộng 2.000 m hai.
Tại tổ dân phố Tân Xuân 3.
Phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm.
Của đối tượng Dũng.
Rất là khó để mà tiếp cận đường.
Đường cụt vườn này có hai lối ra lối vào.
Và xung quanh đấy quây tôn.
Để mà vào trực tiếp được.
Để mà giám sát bên đó.
Để mà vẽ lại sơ đồ.
Để mà biết được là đối tượng.
Hoạt động ở đâu, khu vực nào.
Thì cũng rất là khó.
Trải qua nhiều ngày trinh sát liên tục.
Tại hai địa điểm quan trọng trên.
Ban chuyên án 157P.
Đã xác định thêm được 4 địa điểm.
Là nơi các đối tượng trong ổ nhóm.
Thường xuyên tụ tập.
Đây hầu hết là đất thuộc các dự án.
Chưa triển khai trên địa bàn hai quận.
Bắc Từ Liêm và Tây Hồ.
Bị các đối tượng chiếm dụng phân lô.
Quây hàng rào tôn rồi cho người dân thuê lại.
Số khác thì chúng biến thành.
các bến mạng các bến mạng
Trông giữ xe, tập kết vật liệu xây dựng.
Và làm nơi ăn ở.
Cho một số đối tượng đàn em từ tỉnh ngoài đến.
Mặc dù địa bàn hoạt động của nhóm.
Đối tượng khá rộng, trải dài.
Nhưng các trinh sát xác định.
Đại bản doanh của chúng là tại vườn nhà Dũng.
Ở ngõ 89 Tân Xuân.
Phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm.
sau đối tượng này thì có một đối tượng
thẩm lịnh cái việc con nợ
Tỉnh Hòa Bình. Và Lê Ngọc Hà, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 219, khu phố 14, phường Ngọc.
Trạo, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Trung tụ tập ít nhất là khoảng từ 10 đến 30 đối tượng để hoạt động cả về cho vay lãi nặng lẫn làm vật liệu xây dựng.
là đối tượng phan anh nhàn
Đầu vào là đối tượng Phan Thanh Nhàn. Đối tượng Phan Thanh.
Cũng đã có một tiền án về tội cướp tài sản.
Đã ra tù.
Nhưng đi theo.
Làm theo ổ nhóm của Trung.
Gọi là hồ sơ nhưng thực ra chúng nó không phải.
Xây dựng hồ sơ nó tìm hiểu.
Từng con nợ gia cảnh, hoàn cảnh gia đình của.
Từng con nợ sau đó.
Mới cho tiến hành cho vay.
Mà cái mức cho vay.
Đối với cả từng con nợ.
Thì bọn này nó cũng không cho vay nhiều.
Nó ở dạng bốc bắt họ.
mười tháng tám thì có thể là mười triệu
Có thể 5 triệu.
Có thể một người là nhiều bát họ.
Một con nợ của một.
Người vay nợ có thể nhiều bắt họ.
Nhưng mỗi bát thì chỉ.
Lẻ tẻ là 5 đến 10 triệu.
Quan trọng không kém là.
Ban chuyên án cũng đã xác định được.
Di biến động của đối tượng cầm đầu Nguyễn Việt Dũng.
Sau một thời gian dài kiên trì.
Bí mật trinh sát trong và ngoài.
Viện Pháp y Tâm thần Trung ương.
Đối tượng Dũng này.
Bản chất thì là.
Đi chữa bệnh bắt buộc.
Nhưng mà hàng ngày vẫn ra chỉ đạo.
Và thậm chí là.
Qua đêm ở ngoài.
Một cách thường xuyên.
Nhiều khi mà.
Chúng tôi tiến hành trinh sát.
Ở bệnh viện.
Ở chỗ trung tâm giám định pháp y.
Thì thấy đối tượng này.
Vắng dài hạn.
Trong bệnh viện.
Nơi chữa bệnh bắt buộc.
Tất cả những cái địa điểm.
Mà Dũng thường lui tới.
Chúng tôi đảm bảo.
Việc nắm tình hình.
Đối tượng Dũng ra ngoài.
Những vị trí nào công kết với ai.
Liên hệ với các đối tượng.
Cộng cán và đàn em như thế nào.
Chỉ đạo những cái.
Thì các trinh sát của đội.
Cảnh sát hình sự đặc nhiệm chúng tôi đều nắm rõ.
Thường là nó cứ từ trong viện nó ra.
Và nó sẽ về cái điểm đầu tiên của nó là nó sẽ về chỗ Tân Xuân.
Đấy là cái chỗ khu vườn của nhà nó.
Ở đấy.
Thì sau đấy nó có thể là đi một vài các điểm kia, nó có thể ngồi uống rượu.
Thế còn về thì.
Có thể là hôm nay theo về buổi chiều.
thì đến có thể nó về giúp ở trong bệnh viện của chúng tôi nè
Cả một buổi tối.
Có thể nó gọi anh em bạn bè nó đến đây uống rượu.
Sáng hôm sau anh em lại mất công trinh sát buổi sớm.
Thì lại thấy nó ra.
Nó ra thì có thể là nó.
Nó đi công việc.
Có những lúc mà để mà anh em chạy theo nó thì thực ra là mình cũng không theo.
Thế nhưng biết điểm này ở đây nó ra này.
Đón một nó buổi chiều thì nó lại thấy nó về.
Hoặc có thể nó lại vào trong viện điều trị.
Có thời điểm nó ra một ngày, có thời điểm nó ra ngày rưỡi chẳng hạn.
Nhưng có thời điểm nó chỉ ra vài tiếng thôi.
Mọi hoạt động của ổ nhóm được Nguyễn Việt Dũng chỉ đạo qua Ngô Quang Trung bằng điện thoại.
Ngô Quang Trung là người trực tiếp điều hành các hoạt động.
Cho vay tiền tổ chức đánh bạc, đòi nợ.
Trung cũng là người tổng hợp sổ sách thu chi trong ngày rồi báo lại Dũng.
Ngoài đối tượng Trung thì Nguyễn Việt Dũng còn sử dụng đối tượng Lê Ngọc Hà.
Vào việc bảo kê tranh giành địa bàn thu mua vật liệu xây dựng.
Và quản lý bến bãi trông giữ xe.
Thời gian hoạt động chủ yếu của nhóm đối tượng là từ 2 giờ chiều đến 7 giờ tối.
Mỗi một đối tượng có nhiệm vụ đi thu nợ, đòi nợ.
Sẽ được Trung giao cho một quyển sổ.
Trong đó có danh sách những người vay nợ và số tiền cần thu.
Trong trường hợp người vay chậm chi trả thì chúng sẽ dùng nhiều chiêu trò.
Thủ đoạn gây áp lực tới thân nhân để ép con nợ phải trả tiền. Nó thể nó đi tầm khoảng 4-5 thằng, ở đây nó gõ cửa. Đấy, nó gõ cửa và nó cố tình tức là để cho người.
Nhìn thấy và là bọn nó đi, nói chung là xăm trổ hết người luôn.
Mục đích của nó là cứ kéo đông là người ta thực ra người ta cũng ngại mà.
Bố mẹ ông bà già nhìn thấy bọn này nó cũng ngán mà.
Ổ nhóm này có tiền án tiền sự nên có sự tinh quái nhất định.
Các đối tượng đều biết, đều được dặn dò.
Tất cả những hành vi dùng vũ lực đối với con nợ sẽ cấu thành những tội khác.
Vì vậy cho nên tất cả những hành vi về sau này chúng triển khai.
Để mà đòi nợ, thu nợ chỉ gián tiếp.
Thông qua những cái.
Cái lời nói và không mang tính chất là ngay lập tức.
Không mang tính chất là vũ lực mà đe dọa tước đoạt sức khỏe, tính mạng đối với con nợ.
Buộc con nợ là phải trả tiền cho nó.
Chúng nó đã tiến hành rất nhiều và trên khắp các địa bàn của tại Hà Nội.
Sau khoảng 6 tháng trinh sát liên tục.
Thì mọi yêu cầu điều tra đặt ra khi xác lập chuyên án đều đã đạt được.
do vậy cuối tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Ban chuyên án 157P quyết định phá án.
Từ việc đánh giá phân loại hoạt động của các đối tượng.
Ban chuyên án đã chia băng ổ nhóm này.
Theo ba loại tội danh.
Để thuận tiện cho việc lên kế hoạch bắt giữ.
Nhóm đối tượng thứ nhất hoạt động cho vay lãi nặng.
nhóm đối tượng thứ hai đánh bạc và tổ chức đánh bạc

Nhóm đối tượng thứ ba liên quan đến hoạt động bảo kê.
Tranh giành địa bàn thu mua phế liệu.
mười một tổ công tác được thành lập
Nhận nhiệm vụ áp sát 5 địa điểm hoạt động của ổ nhóm.
Và các vị trí mà Nguyễn Việt Dũng, Ngô Quang Trung thường xuyên lui tới.
Quá trình triển khai lực lượng.
Chúng tôi đã đề xuất thành lập 11 tổ công tác.
Đều do các đồng chí chỉ huy đội.
Của phòng cảnh sát hình sự.
Làm tổ trưởng.
Để quán xuyến.
Khi mà tiến hành triển khai.
Đảm bảo việc triệu tập được số lượng đối tượng.
Phạm tội cao nhất trong cái ổ nhóm.
Đầu tiên là phải ưu tiên những đối tượng cầm đầu.
Bắt giữ triệt để.
Sau đó mới đến các đối tượng tay chân.
Thì 11 tổ công tác này chúng tôi đã tiến hành.
Đồng loạt ra quân bắt giữ.
Tất cả các địa điểm mà chúng tôi đã dựng lên được. Khi mà ban chuyên án tiến hành triển khai lực lượng bắt giữ.
Đối tượng Nguyễn Việt Dũng đã trốn ra ngoài.
Và lúc này đang ở chỗ phường Cổ Nhuế 1.
Để chuẩn bị tụ tập ăn nhậu cùng một số đối tượng lưu quanh Cẩm Khánh khác, và đối tượng Trung của Cánh thì có mặt ở địa bàn phường Xuân Đỉnh để thu thập.

và đối tượng chung của cánh thì có mặt ở địa bàn phường xuân đình
để thu thập hồ sơ sổ sách liên quan đến quá trình cho vay cũng như là tổ chức hoạt động đánh mạng
Khi mà chúng tôi bắt giữ thì thằng Dũng Út đấy nó hoàn toàn ngỡ ngàng khi toàn bộ cái tài liệu chứng cứ mà chứng minh hành vi phạm tội của nó là rất đầy đủ. Đối diện với cơ quan điều tra, một lần nữa Nguyễn Việt Dũng bao biện cho hành vi của mình là do mắc bệnh tâm thần. Tuy nhiên, sau khi tổng hợp lời khai của Ngô Quang Trung.